Đại thắng mùa xuân năm 1975 đã tạo bước ngoặt vĩ đại và để lại mốc son trói lọi trong lịch sử dân tộc.
Trong thắng lợi lịch sử 30 tháng 4, mặt trận ngoại giao đã góp phần quan trọng, có ý nghĩa chiến lược.
Hội nghị và Hiệp định Paris là đỉnh cao của mặt trận ngoại giao Việt Nam thời kỳ chống Mỹ cứu nước.
Quá trình đàm phán và đi đến ký kết và đấu tranh ngoại giao thực thi Hiệp định Paris đã để lại nhiều bài học quý báu.
Còn nguyên giá trị cho công tác đối ngoại trong công cuộc xây dựng và bảo vệ Tổ quốc hiện nay.
Cuộc kháng chiến chống đế quốc Mỹ cứu nước vĩ đại của dân tộc ta cũng là cuộc chiến dài nhất trong thế kỷ 20.
Phải đối mặt với một đối phương mạnh hơn mình nhiều lần, Đảng và Nhà nước Việt Nam đã xác định rõ.
Cần kết hợp chặt chẽ các mặt trận quân sự, chính trị và ngoại giao.
Với chủ trương chiến lược sáng suốt, Trung ương Đảng đã mở ra mặt trận tấn công ngoại giao từ cuối những năm một nghìn.

Thì phải nói là cái chính sách hòa bình trung lập đó là rất khôn khéo. Hội nghị Paris diễn ra trong tình thế cục diện thế giới có nhiều biến động.
Hai đồng minh lớn của Việt Nam là Liên Xô và Trung Quốc đã nảy sinh nhiều mâu thuẫn.
Nhưng cả hai nước lớn này.
Đều muốn hòa hoãn với Mỹ.
Cách mạng Việt Nam có nhiều biến chuyển mạnh và nhanh chóng.
Ta đã mở ra cục diện vừa đánh vừa đàm.
Mặt trận ngoại giao gắn bó chặt chẽ, phối hợp nhịp nhàng với mặt trận quân sự và mặt trận chính trị.
Tạo nên sức mạnh tổng hợp để giành lấy thắng lợi.
Chiến thắng trên chiến trường là quyết định những thắng lợi trên bàn đàm phán.
Nếu như không có cái thắng lợi của cuộc tiến công và nổi dậy.
Năm Mậu Thân ấy, đánh gục ý chí xâm lược Mỹ.
Nếu không có cái chiến thắng thành cổ Quảng Trị năm 72 ấy, thì không bao giờ có đàm phán thực chất.
Và nếu như không có cái chiến thắng Điện Biên Phủ trên không vào cuối năm 72 đầu năm 73 thì không kết thúc được.
Và không ký được Hiệp định Paris, Mỹ không bao giờ chịu ký.
Cho nên nó có tính chất quyết định.
Nhưng ngược lại cũng phải thấy rằng là bàn đàm phán còn tạo thế rất mạnh cho cái thế của ta trên chiến trường.
Tiếp tục chiến thắng ở mức độ cao hơn.
Sau 4 năm 8 tháng 14 ngày, Hiệp định về chấm dứt chiến tranh lập lại hòa bình ở Việt Nam.
Gọi tắt là Hiệp định.
Paris về Việt Nam được ký kết ngày 27 tháng 1 năm 19.
Đây là kết quả của một quá trình đàm phán dài nhất, khó khăn, phức tạp nhất.
Nhưng cũng là thắng lợi vẻ vang nhất trong lịch sử ngoại giao Việt Nam.
Hiệp định Paris năm 1973 đã cho rất nhiều bài học quý giá.
Trên hết là bài học về sự lãnh đạo tuyệt đối của Đảng trong quá trình đàm phán.
Bài học thứ hai đó là giương cao cái tư tưởng là độc lập.
Tự chủ trong các quyết định về chính sách, đặc biệt là vấn đề đối ngoại trong đàm phán.
Bài học thứ ba đó là kết hợp được sức mạnh của dân tộc và sức mạnh thời đại.
Cái bài học cuối cùng đó là sự phối hợp chặt chẽ, nhuần nhuyễn giữa các mặt trận.
Hội nghị và Hiệp định Paris thể hiện vai trò quan trọng, tích cực và chủ động của mặt trận ngoại giao.
Những bài học kinh nghiệm của cuộc đấu tranh ngoại giao tại Paris vẫn còn nguyên giá trị.
Cho cuộc đấu tranh bảo vệ hòa bình, độc lập, chủ quyền.
Thống nhất và toàn vẹn lãnh thổ trong tình hình mới.